Tại Cần Thơ, sau 3 lần tổ chức hội nghị hiệp thương, Ban công tác mặt trận các ấp khu vực trên địa bàn thành phố Cần Thơ.
Đã giới thiệu 1.260 người ứng cử trưởng ấp, trưởng khu vực, nhiệm kỳ.
Trong đó có 131 nữ, 902 đảng viên, 485 người tái cử, 103 người có trình độ trung cấp lý luận chính trị.
Về chuyên môn có 182 người trình độ từ trung cấp trở lên.
Các địa phương đã thành lập 640 tổ bầu cử và rà soát, thống kê lập danh sách 266.369 cử tri, đại diện hộ gia đình.
Theo kế hoạch, ngày 2 tháng 10, các cử tri đại diện hộ gia đình trên địa bàn thành phố Cần Thơ.
Sẽ tham gia bầu 630 trưởng ấp, trưởng khu vực nhiệm kỳ 2016-2019.